quý vị và các bạn có đang nghe những âm thanh rất là rộn rã như thế này không ạ
Thanh rất là rộn rã như thế này không ạ? Khi vừa đặt chân vào làng Đội Tam thì Trang đã nghe được những âm thanh như thế này.
Chú ơi, đây là công đoạn thứ mấy của việc làm trống đấy ạ?
Là công đoạn thứ ba cháu ạ. Đây là công đoạn căng mặt trống.
Chú ơi, cái này làm bằng da thật hả chú? Cái này là da trâu thật đấy cháu ạ. Cháu.
Vẫn còn nhìn thấy cả lông trâu ở trên này.

da trâu sống hả thôi đấy cháu nhìn xung quanh
trâu sống luôn ạ
trâu sống luôn đấy
Thế rồi là căng đi, căng khô thì nó vẫn còn nông.
Khi căng lên mặt trống, tí nữa các chú sẽ dùng con dao con sắc để các chú cạo sạch cái lông đi.
Chú ơi, thế việc làm trống thì cứ bận quanh năm thế hả chú?
Làng nghề của các chú thì lúc nào cũng bận cháu ạ.
Nhưng mà nhất là cái dịp cuối năm này thì các chú phải hoàn thành các cái đơn hàng để giao cho khách trước cái mùa lễ hội 2019 đó.
Vâng, thế thì chú cứ tiếp tục làm việc đi ạ.
Cháu xin phép được đi tham quan làng nghề nhà mình. Ừ.
Thế cháu đi nhá.

vâng cháu chào chú ạ

Khi dạo quanh một vòng làng nghề thì Trang đã đến đình thờ tổ của làng Đội Tam.
Đây là nơi thờ của cụ tổ nghề làng trống Nguyễn Đức Lăng.
chào chú ạ
chí sĩ kê à
Cháu chú ạ. Chú chào cháu. Chú ơi.
Đây là công đoạn nào của việc làm trống hả chú?
Đây là cái công đoạn cuối cùng của việc làm trống cho họ.
Tức là công đoạn làm đẹp cho cái trống, vẽ họa tiết hoa văn lên tang trống để trước khi xuất xưởng.
Chú vẽ đẹp quá chú ạ.
Chú vẽ cái hình gì ở trên thân trống này?
Đây là.
Chú đang vẽ họa tiết.
Huỳnh Long Vân.
Tức là đám mây hình con rồng cháu ạ. Chú ơi, cháu rất muốn tìm hiểu về cái làng trống của mình.
Cái tên của làng trống của mình tại sao lại tên là Đội Tam ạ?
Đội Tam thì nó thế này cháu ạ, tức là ở xã đây nó là xã của các chú là xã Đội Sơn.
Sơn là núi mà Đọi thì là tên khu tiếng khu 4 gọi là cái bát.
Cả cái cánh đồng chiêm trũng có hai quả núi tự mọc lên, nhìn từ xa như hai cái bát úp nên là nó mới mang chữ Đoại Sơn.
Thế thì xã Đội Sơn gồm có 6 thôn, thôn Đội Nhất, Đội Nhì, Đội Tam, Đội Tín, Đội Trung, Đội Lĩnh.
Trong đó chỉ có làng Đội Tam các chú là làng được cụ tổ Nguyễn Đức Năng truyền cho cái nghề làm trống thôi.
Làng các chú gắn liền với chữ Đội Tam là như thế.
Cái làng trống của mình thì có lịch sử bao nhiêu năm rồi hả chú?
Làng trống Đội Tam của Cao Sú thì có lịch sử gần 2.000 năm.
Nhưng về làng trống Đội Tam thì cái nghề trống của làng các chú thì đến nay là mới có hơn 1.000 năm thôi.
Nhưng mà đến năm 987 thì vua Lê Đại Hành về đây làm lễ tịch điền và ông Nguyễn Đức Lăng là cụ tổ dạy nghề cho làng chúng.
Lúc bấy giờ làm cái trống để ra tiến vua và cũng đấy, từ đấy ông trở thành người thầy đầu tiên mà dạy cho làng trống Đội Tam và cụ là trở thành cụ tổ nghề của làng trống.
nhưng mà đến năm chín trăm ba mươi bảy thì vua nê đại hành về đây làm địa tịch điền và cũng từ đấy ông trở thành người thầy đầu tiên mà dạy cho làng trống